Thưa quý vị, trong khi thành phố Hồ Chí Minh đang diễn ra các hoạt động hướng tới Ngày Gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6.
Thì Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình cho biết, nếu thực trạng hiện nay không đổi.
Thì khoảng 30 năm nữa, Việt Nam sẽ đối mặt với một kịch bản tồi tệ là chênh lệch giữa nam giới và nữ giới khoảng hơn 10%.
Và đến năm 2050, Việt Nam sẽ thừa từ 2,3 đến 4,3 triệu đàn ông.
Ngày gia đình Việt Nam là ngày tôn vinh mái ấm gia đình Việt, nhắc nhở mọi thành viên trong gia đình những con người đất Việt.
Hướng về cội nguồn, về người thân, qua đó nuôi dưỡng những tình cảm đẹp, những giá trị văn hóa cao quý của dân tộc.
Tuy nhiên hiện nay, những hủ tục và định kiến trọng nam khinh nữ cộng với công nghệ hiện đại đang tạo cơ hội cho hành vi lựa chọn giới tính thai nhi.
Bất chấp sự nghiêm cấm của pháp luật, phá vỡ những giá trị và kết cấu bền đẹp của nhiều gia đình.
Với góc độ bản thân cũng rất lo lắng về cái vấn đề này.
Thứ nhất, nếu mà cái về không cân bằng này thì cái xã hội nó đâm ra cái lệch.
Mà đây là một cái vấn đề cũng cần nên cái phổ biến và cần nên cũng là tuyên truyền để cho người dân có cái ý thức để cân bằng trong cái vấn đề là nối tiếp về cái thế hệ tương lai.
Con trai con gái cũng là con.
Mà nếu mà con mà mình nuôi, mình sinh ra, mình nuôi nó thành người, nó có ích xã hội thì đó là điều tốt.
Còn mà muốn con trai mà nó sinh ra mà coi nó trở thành người không xã hội thì đó cũng không là điều tốt cho cả gia đình xã hội.
Ngành dân số lo ngại tình trạng mất cân bằng giới tính này tạo ra hàng loạt hậu quả nghiêm trọng.
Phụ nữ ngày càng ít đi, có nghĩa nam giới không thể tìm được người bạn đời.
Ít phụ nữ hơn có nghĩa nạn tảo hôn, buôn bán phụ nữ và trẻ em gái.
Tất cả loại hình bạo lực có nguy cơ.
Gia tăng, sự bực bội bị dồn nén của nam giới có thể châm ngòi cho những bất ổn xã hội.
Người dân Việt Nam tìm cách di cư vì nhu cầu hôn nhân mang đến nhiều nguy cơ khó lường.
Gây hệ lụy cho sự phát triển bền vững quốc gia, dân tộc.